Bảo tàng vì sự bình đẳng, đa dạng và hòa nhập. Đó là chủ đề do Hiệp hội Bảo tàng Quốc tế lựa chọn.
Cho năm nay, năm 2020, với mục tiêu hướng đến việc thúc đẩy sáng tạo và phát huy tốt giá trị của hiện vật.
Thông qua các phương tiện truyền thông xã hội để ứng phó với khó khăn sau đại dịch COVID-19.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam, bảo tàng đầu tiên giới thiệu đến công chúng bảo tàng ảo tương tác 3D.
Tại Việt Nam. Bảo tàng ảo tương tác 3D có thể tham quan ở bất kỳ đâu, bất kỳ khi nào trên Internet.
Qua các thiết bị di động, đẩy mạnh việc số hóa hình ảnh các sưu tập hiện vật, các tác phẩm nghệ thuật.
Kèm với các giải thích, giới thiệu là một cơ hội tuyệt vời để quảng bá di sản văn hóa, mở rộng kết nối.
Của bảo tàng với khách tham quan, khuyến khích khách tham quan tham gia vào quá trình sáng tạo.
và hình thành các giá trị văn hóa mới. Đặc biệt là những hiện vật mà có những cái nét nghệ thuật đặc sắc này thì được tận hưởng được tốt hơn này. Thế thứ hai nữa là ví dụ như ở trên cái hệ thống trưng bày của chúng ta thì chỉ được quan sát có thể chỉ là hai chiều. Thế thì với công nghệ ảo 3D thì những cái chi tiết thì hoa văn rồi những cái thông tin thì nó được đầy đủ hơn. Đấy, mà trên cái hệ thống trưng bày thường trực thì không có diện tích, không có điều kiện, không có cái thiết bị để.
Với học sinh, sinh viên, ngồi xem các tác phẩm nghệ thuật nổi tiếng mà vẫn ở nhà trở nên dễ dàng.
Khi mà các bảo tàng thường tổ chức các cuộc triển lãm trực tuyến nhờ vào công nghệ số.
nên là phục vụ được rất tốt cho học tập của bọn em
Công tác quản lý hiện vật và bảo quản hiện vật cũng được nâng lên một bước bằng việc tư liệu hóa.
Số hóa những tài liệu, hiện vật hiện có, bảo tồn và quản lý một khối lượng lớn các hiện vật.
Tài liệu, di sản văn hóa của bảo tàng dưới dạng số hóa các dữ liệu hiện vật, văn tự.
Được quản lý bằng công nghệ tương tác 3D.
Đặc biệt là phục vụ cho cái việc tu sửa và phục dựng hiện vật thì rất là tốt.
Hay là việc quản lý hiện vật thì.
Chúng ta đều biết trong quản lý hiện vật thì cái việc tư liệu hóa hiện vật.
Thì bao gồm nội dung thông tin cũng như là các cái lưu giữ các cái hình ảnh thì cái công nghệ số.
Các cái ứng dụng công nghệ hiện đại thì sẽ giúp chúng ta là quản lý rất tốt.
Cho cái việc nó hệ thống hóa, nó nhanh và nó khoa học.